Chuyển sang phần tin thế giới, lãnh tụ tối cao Iran Ali Khamenei đã tuyên bố 5 ngày quốc tang cựu tổng thống nước này Ibrahim Raisi.
Sau khi ông Raisi và một số quan chức tử nạn trong vụ rơi trực thăng vào ngày 19 tháng 5 tại tỉnh Đông Azerbaijan của Tây Bắc Iran.
Lãnh tụ tối cao Iran cũng thông qua việc chỉ định Phó Tổng thống thứ nhất Mohammad Mokhber tạm thời tiếp quản vị trí của ông Raisi.
Theo điều 131 của Hiến pháp Iran, ông Mokhabe sẽ chịu trách nhiệm lãnh đạo cơ quan hành pháp.
Ông sẽ cần phối hợp với những người đứng đầu cơ quan lập pháp và tư pháp để chuẩn bị cho cuộc bầu cử tổng thống tối đa trong 50 ngày.
Truyền thông nhà nước Iran cho hay chiếc trực thăng chở ông Raisi cùng cựu Ngoại trưởng Hossein Amir Abdollahian đã gặp nạn vào ngày 19 tháng 5.
Mảnh vỡ cháy đen của chiếc trực thăng đã được tìm thấy vào sáng sớm ngày hôm nay sau cuộc tìm kiếm suốt đêm trong bão tuyết.
Hình ảnh từ hiện trường vụ tai nạn cho thấy.
Chiếc trực thăng đã đâm vào đỉnh núi nhưng chưa có thông tin chính thức về nguyên nhân của vụ tai nạn.